Thời tiết chuyển nắng nóng là yếu tố bùng phát các bệnh lý về mắt.
Tại Bệnh viện Mắt Trung ương đã tiếp nhận rất nhiều trẻ nhỏ mắc viêm kết mạc hay còn gọi là đau mắt đỏ.
Cháu Lò Văn Quý bị viêm kết mạc dị ứng đã một năm nay.
Gia đình chữa cho cháu nhiều lần nhưng không khỏi.
Gia đình trong khi thấy phát hiện cháu bị thì gia đình mang xuống bệnh viện tỉnh Thanh Hóa để kiểm tra.
Thì xuống tỉnh thì cũng kết luận là viêm giác mạc, cho đơn thuốc về uống.
Cháu chỉ uống chỉ đỡ được 1 đến 2 tuần sau thì tái phát trở lại.
Vâng, trong một năm vừa rồi thì cũng đưa cháu xuống bệnh viện tỉnh rồi là xuống bệnh viện huyện để khám và lấy thuốc.
Nhưng mà tình trạng uống thuốc thì cũng thấy đỡ được tuần 2 tuần rồi lại tái phát lại.
Theo các bác sĩ, viêm kết mạc dị ứng là một bệnh lý.
Rất dễ mắc ở trẻ nhỏ. Các vật lạ gây ra dị ứng ở kết mạc thường là bụi phấn hoa, lông, da hoặc các chất tiết của vật nuôi như nước dãi chó, mèo.
Viêm kết mạc dị ứng thì nó sẽ do nhiều nguyên nhân.
Tức là bị một yếu tố gây dị ứng thì nó phản ứng viêm ở mắt.
Ví dụ như là viêm kết mạc do dị ứng do thời tiết, do cái môi trường xung quanh như là không khí này, bụi.
Hoặc là các cái tác.
Nhân gây kích thích như là hóa chất hoặc là phấn hoa cũng gây viêm kết mạc dị ứng.
Cháu bé 3 tuổi này bị mắc viêm kết mạc do vi khuẩn, đau và quấy khóc.
Vợ chồng chị Hương đã khẩn trương đưa cháu đi khám.
Vì là cũng phải chăm sóc hàng ngày ấy, ngủ cùng các thứ thì nó cũng lây.
Mặc dù là mình cũng nhỏ thuốc cho cháu hàng ngày rồi đấy.
Bệnh viêm kết mạc thường gặp ở trẻ nhỏ.
Nếu không được phát hiện sớm, bệnh có thể biến chứng thành viêm lậu cầu.
và não mô cầu dẫn đến mù lòa.
Tôi cũng biết là đang có dịch đau mắt đỏ.
Tôi đã cho cháu đi khám kịp thời.
Nếu không cũng không biết có chuyện gì xảy ra với đôi mắt của cháu.
Con nhà tôi bị đau mắt đỏ ấy, thì tôi chỉ nhỏ thuốc ở nhà thôi.
Nhưng mà mãi không khỏi thì là hôm thì tôi mới cho cháu đi khám.
Thì hiện tại bây giờ đang nằm ở đây cũng gần nửa tháng rồi.
Thì cũng đang đỡ rồi ạ.
Kết mạc là một màng mỏng trong suốt.
Có chứa các mạch máu bao phủ lên củng mạc của nhãn cầu.
Và mặt trong của sụn mi, tạo nên hai túi cùng đồ trên và dưới.
Viêm kết mạc là các mạch máu ở kết mạc sung huyết làm cho kết mạc phù và đỏ.
Có ba thể viêm kết mạc.
Viêm kết mạc nhiễm khuẩn do virus hay vi khuẩn gây ra.
Thường xảy ra khi trẻ bị cảm lạnh hoặc nhiễm khuẩn tai.
Viêm kết mạc kích ứng xảy ra khi trẻ bị một chất kích ứng.
Như chất clo trong nước máy.
Hay bị lông mi, bụi hoặc côn trùng bay vào mắt.
Viêm kết mạc dị ứng khi có sự tiếp xúc với chất gây dị ứng.
Như phấn hoa, bụi hữu cơ khiến hệ miễn dịch của trẻ phản ứng bất thường.
Kết mạc cấp thì chủ yếu là do nhiều nhất là do vi khuẩn và virus.
Thế ngoài ra còn có những cái viêm kết mạc cấp.
Có những ví dụ như là do cái ký sinh trùng thì cái tỷ lệ nó không nhiều.
Định nghĩa không nhiều nhưng mà còn.
Phần lớn là đến chiếm phần lớn là do cái virus, sau đó là cái bội nhiễm của vi khuẩn nó gây ra.
Bệnh viêm kết mạc ở trẻ nhỏ thường có thể bị nhầm với bệnh dính mắt.
Một căn bệnh phổ biến ở những trẻ mới sinh do tuyến lệ đang phát triển và bị tắc.
Khi mắt trẻ có dấu hiệu bất thường, cha mẹ nên đưa con đi khám để tránh hậu quả không đáng có.
Phụ huynh phải lưu ý nếu mà chúng ta thấy các cháu mắt đỏ, chảy nước mắt, cộm.
Nó cảm giác cứ phải lấy tay dụi mắt và chói, sợ ánh sáng.
Thì tất cả những cái hiện tượng, cái dấu hiệu như vậy thì chúng ta nên cho các cháu đến các cơ sở y tế để khám, kiểm tra.
Để mắt xem là bị cụ thể cái thể loại gì để cho chúng ta điều trị xem nó thích hợp và nó sẽ tốt cho các cháu.
Bệnh này có thể lây từ người này sang người khác do virus gây bệnh.
Virus có trong nước mắt, ghèn mắt người bệnh và có thể lây cho người khác nếu dùng chung các loại vật dụng sinh hoạt.

bước thứ nhất là trước khi mà cha thuốc mắt cho con
xà phòng sát khuẩn tay hoặc là dung dịch sát khuẩn tay.
Đây, như cái tôi đang dùng đây là dung dịch sát khuẩn tay.
Bước thứ hai, các phụ huynh sẽ quan sát mắt của con.
Khi mà bị viêm kết mạc thì con có thể là đau đỏ, dụi mắt, khó chịu.
Tình trạng viêm kết mạc có thể gây ra tiết tố dử.
Thì mình sẽ dùng bằng đây, dùng nước muối 0,9% để rửa mắt cho con trước khi tra thuốc.
Các phụ huynh có thể hướng dẫn các con nằm lên giường.
Tư thế thoải mái, nằm giường, đầu thẳng lên, đấy, ngẩng mặt lên.
Đấy, thì chúng ta làm ra rất là dễ.
Đây, như bạn này là có bị viêm kết mạc tiết tố dử này.
Ta sẽ kéo mi dưới tra vào cùng đồ kết mạc này.
Đây là rửa bằng nước muối thôi.
Để coi như là lấy tiết tố dử ra.
Con mở mắt nhìn lên trán cho cô.
Rồi, rất là sạch.
Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn phụ huynh tra thuốc cho con này.
Thuốc theo đơn của bác sĩ này.
Con mở mắt nhìn lên trán cho cô.
Kéo mi dưới, mở to mắt nha.
Tra vào cùng đồ kết mạc này.
Mình có thể giữ một chút.
Dùng bông hay là thấm cái phần thuốc thừa chảy ra ngoài.
Con cố gắng con mở mắt ra nhé.
Đúng rồi, thuốc là ngấm đều nhá.
Phụ huynh nhớ là giơ cái lọ thuốc cao lên một chút.
Đừng để chạm vào lông mi mắt của con.
Để tránh nhiễm khuẩn.
Sóc trẻ bị viêm kết mạc.
Giữ gìn vệ sinh cá nhân tốt.
Dùng khăn, vật dụng riêng.
Để tránh lây lan bệnh.
Nghỉ ngơi, hạn chế giao tiếp trong giai đoạn bệnh cấp.
Để tránh lây lan bệnh.
Hạn chế đi bơi trong giai đoạn có dịch bệnh.
Dùng thuốc đúng cách để tránh biến chứng của bệnh.